Sau một thời gian vướng về cơ chế mua và bán cũng như là cách tính thuế của một số hệ thống điện mặt trời, thông tư số 05 của Bộ Công Thương ban hành đã sửa đổi, bổ sung một số quy định về phát triển dự án và hợp đồng mua bán điện mẫu áp dụng cho các dự án điện mặt trời.
Theo đó, bắt đầu từ ngày 25 tháng 4, ngành điện nói chung và Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiến hành mua điện của người dân đã lắp đặt điện mặt trời áp mái sử dụng không hết, phương thức chi trả tiền bằng hình thức chuyển khoản.
Theo đó, giá bán điện của hộ dân gia đình lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái cho ngành điện trong năm 2019 là 2.134 đồng một kWh, chưa bao gồm thuế giá trị gia tăng, tương đương với 9,35 USD một kWh.
Về cách xác định thuế, đối với đơn vị doanh nghiệp có phát hành hóa đơn, đơn vị lắp đặt khai thuế bằng phương pháp khấu trừ 10%. Trường hợp đơn vị lắp đặt kê khai thuế trực tiếp trên thuế VAT thì nộp 2% trên doanh thu.
Riêng các hộ gia đình không phát hành hóa đơn nếu.
Doanh thu hơn 100 triệu đồng một năm được áp dụng mức thuế 2%, còn doanh thu dưới 100 triệu đồng một năm thì không phải chịu thuế.
Cũng theo Bộ Công Thương hướng dẫn, theo thông tư 05 thì kể từ ngày 25 tháng 4 thì ngành điện sẽ phải ký hợp đồng và thanh toán tiền điện cho tất cả những cái chủ đầu tư này.
Thì chúng tôi cũng đang xúc tiến khẩn trương làm cái công tác đó để thực hiện theo đúng cái hiệu lực của thông tư từ ngày 25 tháng 4.
như vậy thì sau thời gian đó toàn bộ những sản lượng được phát hành
Sản lượng được phát lên sẽ được thanh toán và quyết toán hàng tháng cho khách hàng.
Cuối tháng 4, Công ty Điện lực Sài Gòn thuộc Tổng công ty Điện lực Thành phố Hồ Chí Minh đã triển khai ký kết hợp đồng mua bán điện với người dân thực hiện lắp đặt hệ thống điện mặt trời áp mái.
Việc ký hợp đồng cũng là cơ sở để ngành điện thanh toán tiền điện cho khách hàng đã lắp đặt điện mặt trời áp mái trong thời gian qua.